Vào sáng ngày 22 tháng 7 tại tỉnh Vĩnh Long, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Tổ chức lễ trao bằng Tổ quốc ghi công cho thân nhân, gia đình các liệt sĩ.
Đến dự có các đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, bộ, ngành, lãnh đạo địa phương và thân nhân gia đình người có công.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định 72 năm qua.
Đảng, nhà nước và nhân dân ta đã và mãi mãi khắc ghi công lao to lớn của các bậc cách mạng tiền bối.
Các anh hùng liệt sĩ, các đồng chí thương binh và những người có công với nước.
Đồng thời mong rằng mỗi người, mỗi bộ, ngành, địa phương bằng những việc làm cụ thể, thiết thực.
Tích cực tham gia có trách nhiệm.
Công tác người có công và phong trào toàn dân chăm sóc các gia đình thương binh, liệt sĩ và người có công với cách mạng.
Coi đó là trách nhiệm, tình cảm, vinh dự của chúng ta để tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với những người đã có công lao.
Đối với sự nghiệp giải phóng dân tộc, bảo vệ và xây dựng Tổ quốc.
Trước đó, Chủ tịch Quốc hội cùng đoàn công tác và lãnh đạo tỉnh Vĩnh Long đã đặt vòng hoa tưởng niệm.
Thắp hương viếng phần mộ tập thể các liệt sĩ đã hy sinh, thành kính bày tỏ lòng biết ơn.
Sự tri ân sâu sắc với công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Những người đã anh dũng hy sinh cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.